Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Bắc Bộ đang có được buổi sáng cuối tuần tương đối dễ chịu.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây nhưng không mưa, có sương mù.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ thì trời cũng có sương mù nhẹ.
Một số nơi đã bắt đầu có nắng nhưng là nắng nhẹ với nền nhiệt toàn miền Bắc.
Chưa nơi nào vượt quá 25 độ.
Trong ngày hôm nay thì ở khu vực phía Tây Bắc Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ tăng lên ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Ở khu vực các tỉnh Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao 35 ba 36 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, ảnh hưởng của vùng áp thấp phía Tây chưa nhiều nên nắng muộn hơn.
Và cường độ cũng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay có tăng nhưng chưa nhiều, dao động trong khoảng từ 28 đến 32 độ.
Với miền Trung lúc này ở.
Thanh Hóa và Hà Tĩnh trời cũng đang có mây nhiều, sương mù nhẹ.
Còn các khu vực khác vùng từ Quảng Bình trở vào thì đã có nắng.
Nhưng với sự xuất hiện của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây thì tình trạng mây nhiều.
Ở khu vực phía bắc của miền Trung sẽ nhanh qua.
Từ sau 9 giờ sáng trời cũng chuyển nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức từ 31 đến 33 độ.
Trong khi ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ tăng cao lên mức từ ba mươi.
Đến 35 độ.
Dự báo khả năng từ ngày 15 tháng 4 trở đi, miền Trung sẽ lại xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Thời tiết ở các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày cuối tuần vẫn là ít mưa, ban ngày trời nắng và khá nóng.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Nắng nóng chủ yếu xảy ra ở phần phía Bắc.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nắng nóng tiếp tục kéo dài nhiều ngày nay với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến ở mức.

Riêng miền Đông nhiệt độ cao hơn trong khoảng từ 37 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trên biển, khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.